Thưa quý vị, tình hình dịch tại Hà Nội đang có những diễn biến đáng buồn.
Liên tiếp 2 ngày qua, số ca mắc mới trong ngày tại Hà Nội đứng đầu cả nước.
Và chỉ trong 6 ngày, gần 3.800 người Hà Nội phát hiện dương tính qua test nhanh, theo Sở Y tế Hà Nội.
Hôm 12 tháng 12, Bộ Y tế có trả lời bằng văn bản cho phép Hà Nội xác định F khi kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Trước đó, Sở Y tế Hà Nội gửi văn bản lên Bộ Y tế đề nghị cho ý kiến về việc sử dụng kết quả test nhanh kháng nguyên.
Xác định người nhiễm SARS-CoV-2 và xác định tình trạng khỏi bệnh cho xuất viện.
Đề nghị này được Y tế Hà Nội đưa ra.
Trong bối cảnh tình hình dịch diễn biến phức tạp, số ca nhiễm có xu hướng tăng.
Thời gian qua, khi số ca nhiễm, đặc biệt là số ca trong cộng đồng tăng cao.
Tp hcm và một số tỉnh phía Nam cũng được Bộ Y tế cho phép sử dụng kết quả test nhanh để xác định F.
Mới nhất, ngày 20 tháng 12, lãnh đạo Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cho biết.
Thành phố đã thống nhất sử dụng kết quả test nhanh kháng nguyên để phát hiện, xác định người nhiễm COVID-19 và khỏi bệnh.
Theo Bộ Y tế, để thích ứng tình hình mới và đảm bảo an toàn, linh hoạt, phù hợp với điều kiện và nguồn lực của địa phương, Sở.
Cứ cấp độ dịch, khả năng đáp ứng và hướng dẫn của bộ nhằm xác định ca bệnh.